Nhiều năm nay, người dân sống hai bên bờ sông Lam thuộc huyện Thanh Chương và Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Luôn canh cánh lo sợ cảnh sạt lở mỗi khi có mưa lũ.
Tình trạng này kéo dài đã nhiều năm, làm mất dần nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp, tài sản của người dân.
Hàng chục năm sinh sống bên bờ sông Lam, gia đình ông Nguyễn Đình Ngọ và một số gia đình khác.
Ở xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương luôn đau đáu nỗi lo sạt lở mỗi khi có mưa lũ. Trước đây là cái dòng sông này là từ hiện nay là ở đây sang bên kia là khoảng 10 mét, nhưng hiện nay là do là cái dòng sông nước chảy vì là do thiên nhiên và do là họ khai thác cát sạn thì hiện nay đã sạt lở tận tại nhà là chỉ còn 1 mét nữa.
Theo thống kê của chính quyền xã Võ Liệt, các hộ nằm trực tiếp khu vực có nguy cơ sạt lở khi có lũ xảy ra bao gồm.
Thôn Vận Tải có 5 hộ với 26 nhân khẩu, thôn Yên Xuân có 3 hộ với 13 nhân khẩu và thôn Hòa Hợp có 3 hộ với 14 nhân khẩu. Trước mắt là như hôm nay khi mà mưa lũ kéo dài thì chúng tôi có di tản họ lên nhà văn hóa của thôn để là tránh lũ, huy động lực lượng của xã ra là hỗ trợ mấy hôm nay. Còn phương án lâu dài thì chúng tôi đã quy hoạch cái vùng giảm dân là ở đối với thôn Hợp ở Yên Xuân là ở vùng Cầu Quán, và còn ở Vận Tải thì chúng tôi đang làm tờ trình đề nghị là tái định cư Khe Mư.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết và mưa lũ thường xuyên, hơn lúc nào hết.
Những hộ dân dọc bờ sông Lam ở xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương mong mỏi.
Các cơ quan chức năng sớm có những giải pháp kịp thời để khắc phục sạt lở.
Đảm bảo an toàn và giúp địa phương ổn định đời sống cho nhân dân.